Tại Hà Nội đã diễn ra đối thoại cấp cao ASEAN EU về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ và trẻ em gái.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ban Thư ký ASEAN, Phái đoàn Liên minh châu Âu và chương trình tăng cường đối thoại EU-ASEAN tổ chức.
Buổi đối thoại tập trung vào chủ đề thực hiện mục tiêu phát triển bền vững số 5, bình đẳng giới trong công việc.
Tại sự kiện, các đại biểu chuyên gia đã trao đổi về các thách thức, kinh nghiệm cũng như các giải pháp thực tiễn.
Nhằm hiện thực hóa mục tiêu phát triển bền vững số 5 cũng như các mục tiêu khác có liên quan tại EU và ASEAN.

Việc làm của lao động nữ còn thiếu bền vững, thu nhập trung bình còn thấp hơn lao động nam, định kiến giới còn tồn tại trong tuyển dụng.
Và lựa chọn nghề của nam và nữ và những rào cản trong việc cân bằng giữa công việc và cuộc sống của người phụ nữ.
Việc đặt ra một cái đối thoại như thế này sẽ giúp ASEAN có thể chia sẻ được với EU về tất cả những cái kinh nghiệm.
Những các cái chính sách về pháp luật liên quan đến làm thế nào để thúc đẩy được bình đẳng giới tại nơi làm việc.
Và qua đó thì sẽ đạt được cái mục tiêu 5 về bình đẳng giới trong cái mục tiêu phát triển Thiên niên kỷ.
Biết, cuộc đối thoại này là một phần của chuỗi sự kiện hướng tới Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba.
Sẽ diễn ra vào ngày 25 tháng 11 năm 2018 tại Hà Nội.